Quý vị thân mến, Bắc Bộ thì có vẻ là đã ấm áp hơn rồi.
Nhiệt độ trong ngày thì sẽ phổ biến từ 22 đến 25 độ C.
Tuy nhiên là ngày hôm nay thì ra đường rất là mù.
Hình như là thời tiết nồm ẩm cũng chưa chiều lòng chị em phụ nữ đúng không chị Đinh Hạnh?
Vâng, đúng như vậy, dù là nhiệt độ đã ấm hơn.
Tuy nhiên là thời tiết rất là nồm ẩm.
Ngay cả khi chúng ta ngồi trong nhà thì cũng có cái cảm giác là rất là ẩm ướt.
Và điều này thì cực kỳ bất tiện cho cái công việc là lau dọn giặt giũ.
Trong khi là Tết thì rất nhiều việc nhà phải làm.
Và hy vọng rằng là trong cuối tuần này hoặc là đầu tuần sau thì trời sẽ khô ráo hơn.
Nơi thời tiết đẹp nhất hôm nay thì có lẽ là miền Trung.
Nắng giáo, nhiệt độ cao nhất là trong khoảng 31 độ C.
Trong khi đó thì Nam Bộ vẫn khô và nắng nóng, nhiệt độ là từ 32 đến 33 độ C.
Hôm nay thì là ngày Tết ông Công ông Táo, sẽ có những gia đình đã cúng từ trước do công việc bận rộn.
Nhưng mà tôi tin rằng là sáng nay đường phố, đặc biệt là các khu chợ thì vẫn hết sức là đông đúc.
Do nhiều gia đình sẽ có nhu cầu ra đường vào ngày này.
Và quý vị khi ra đường buổi sớm thì hết sức lưu ý là sương mù xuất hiện dày đặc.
Tầm nhìn giảm thấp.
Khi di chuyển thì cần đi thật chậm và giữ khoảng cách an toàn.
Vâng thưa quý vị, ngày cúng ông Công ông Táo là một truyền thống hết sức lâu đời của người Việt Nam.
Với ý nghĩa là biết ơn hướng về cội nguồn và cầu mong năm mới với những điều tốt đẹp.
Mâm cúng dù là có sự khác nhau.
Tuy nhiên là có lẽ là nhiều gia đình vẫn còn giữ thói quen là đốt vàng mã.
Mong rằng chúng ta sẽ thật lưu ý khi hóa vàng để tránh những nguy cơ cháy nổ.
Và quan trọng nhất đó là bảo vệ môi trường sống.